Trong số hai người chết tại Nghệ An do mưa lũ vừa qua, có một nạn nhân là học sinh trung học cơ sở tại xã Nam Kim, huyện Nam Đàn. Nạn nhân bị đuối nước trên đường đi học.
Theo thông tin từ lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Nam Kim, huyện Nam Đàn thì vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng nay, 15 tháng 10, em Phạm Ngọc Hoàng, trú tại xóm Tam Giáp, học sinh lớp 8B, trường Trung học cơ sở Nam Kim.
Trên đường đi học, khi đi qua đoạn đường từ cầu Dung đến chợ Rọ thì bị cuốn theo dòng nước. Phát hiện học sinh bị nước cuốn, một người đi đường đã lao xuống dòng nước để cứu nhưng do mưa lớn kèm theo dòng nước chảy xiết nên đã không cứu được em.
Ngay sau đó, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng tìm kiếm, thi thể của em đã tìm thấy và bàn giao cho gia đình mai táng theo phong tục địa phương.
Sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo huyện Nam Đàn đã trực tiếp đến chia buồn cùng gia đình.